Tại Nhà hát lớn Hà Nội, Nhà hát nhạc vũ kịch Việt Nam đã có hai đêm diễn với chủ đề Khát vọng mùa xuân.
Đây là chương trình mở màn cho năm 2018 của nhà hát nhạc vũ kịch, hứa hẹn một chặng đường phát triển mới của nhà hát.
Cũng như những nỗ lực của tập thể diễn viên khi đưa âm nhạc Hàn Lâm cổ điển đến gần hơn với công chúng thủ đô.
Dưới sự chỉ huy của nhạc trưởng người Nhật Hiroshi Kubota, đêm nhạc đã mang tới cho khán giả.
Những bản giao hưởng của các nhà soạn nhạc nổi tiếng trên thế giới như Rossini, Gluck, Strauss.
Với các bản nhạc vui nhộn, những khúc ca tươi vui chào đón mùa xuân mới.
Bên cạnh tác phẩm của dàn nhạc giao hưởng và dàn hợp xướng opera.
Chương trình còn mang đến cho khán giả vở ballet Chim lửa của Igor Stravinsky.
Vở diễn là cách lý giải khác nhau về cuộc đấu tranh giữa cái thiện và cái ác.
Là cách giải quyết các vấn đề của thời đại.
Trong bản dựng lần này của nhà hát nhạc vũ kịch.
Việt Nam, vở ba lê Chim Lửa đã được làm phong phú hơn thông qua việc sử dụng một số yếu tố nghệ thuật truyền thống của Việt Nam.
Chương trình thực sự đem đến một không gian âm nhạc cuốn hút.
Đậm chất cổ điển cho những khán thính giả yêu dòng nhạc này tại thủ đô Hà Nội.